Vào chiều qua tại tỉnh Đắk Nông đã xảy ra một vụ tai nạn nổ mìn gần mỏ đá đã khiến một người chết, một người bị thương.
Trong khi đó thì vào trưa nay, một vụ cháy lớn cũng đã xảy ra tại công ty may Nhà Bè Sóc Trăng đã thiêu rụi hoàn toàn xưởng may của nhà máy.
Chi tiết sẽ có trong cụm tin vắn ngay sau đây.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 16 h 30 phút ngày 23 tháng 11, tại mỏ đá Thạch Lợi, thôn 3, xã Đức Mạnh, huyện Đắk Min, tỉnh Đắk Nông, đã xảy ra một vụ nổ mìn làm anh Quách Văn Lương, 39 tuổi, trú tỉnh Đắk Lắk tử vong.
Nạn nhân bị thương nặng là ông Lê Văn Tuân, 52 tuổi, chưa rõ nơi cư trú.
Chủ mỏ đá là ông Thạch Kim Minh, 52 tuổi, trú tại thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Ông Minh thuê anh Lương và ông Tuân xuống nổ mìn phá đá.
Vụ nổ mìn không chỉ khiến một người chết, một người bị thương mà còn làm sập ba gian phòng, thổi bay nóc nhà.
Công an tỉnh Đắk Nông đang tiến hành khám nghiệm hiện trường, điều tra làm rõ nguyên nhân vụ nổ trên.
Vào khoảng 10 giờ 30 phút sáng nay, tại xưởng may của công ty cổ phần may Nhà Bè Sóc Trăng thuộc phường 7 thành phố Sóc Trăng, đột nhiên phát ra nhiều tiếng nổ lớn rồi bùng cháy.
Ngay sau khi nhận tin báo, phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã nhanh chóng điều động hàng chục xe chữa cháy cùng hàng trăm cán bộ chiến sĩ.
Nhanh chóng xuống hiện trường. Đến khoảng 12 giờ 30 phút, đám cháy cơ bản được khống chế.
Vụ cháy không xảy ra thiệt hại về người, nhưng ước tính thiệt hại tài sản ban đầu lên đến hơn 180 tỷ đồng.
Nguyên nhân vụ cháy đang được công an tỉnh Sóc Trăng điều tra làm rõ.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã bắt giữ đối tượng Phạm Văn Hiền, 21 tuổi, trú tại phường 7, thành phố Vũng Tàu để điều tra về hành vi giết người.
Hiền là nghi can gây ra vụ án giết người vào dạng sáng ngày hôm nay.
Và đau lòng hơn.
Khi nạn nhân lại chính là cha ruột của đối tượng.
Vào khoảng 3 giờ sáng nay, nhận được tin báo về một vụ giết người xảy ra trên địa bàn.
Công an phường 7 thành phố Vũng Tàu đến hiện trường và phát hiện nạn nhân là ông Phạm Văn Huy, 59 tuổi đã tử vong.
Bước đầu Phạm Văn Hiền là con trai của nạn nhân thừa nhận đã ra tay sát hại cha ruột.
Theo đó vào khoảng 2 giờ 30 phút cùng ngày, Hiền không ngủ được, có ảo giác muốn giết cha mình nên đã lấy một dụng cụ cắt ống nước bằng sắt.
Đập nhiều nhát vào người của ông Huy, rồi lấy một con dao đâm nhiều nhát vào ông Huy làm nạn nhân tử vong.
Được biết Phạm Văn Hiền đã có tiền sử bệnh tâm thần, trước đó gia đình đã đưa đi chữa trị.
Hiện cơ quan công an đang tiến hành trưng cầu kết quả giám định tâm thần, ma túy đối với nghi can Phạm Văn Hiền để củng cố hồ sơ, xử lý theo quy định của pháp luật.
Ngày hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Nam Từ Liêm đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam.
Đối với Bùi Văn Kiên, 49 tuổi, trú tại huyện Mỹ Đức, Hà Nội, Nguyễn Khắc Ân, trú tại quận Đống Đa, Hà Nội và Nguyễn Đình Chiến, trú tại Đồn Xá, tỉnh Hà Nam để điều tra về tội làm buôn bán tem giả, vé giả.
Vào ngày 9 tháng 11, Kiên mua hai cặp vé xem bóng đá và một vé lẻ mệnh giá 500.000 đồng do Liên đoàn bóng đá Việt Nam phát hành để xem trận đấu giữa Việt Nam và UAE vào ngày 14 tháng 11.
Sau đó Kiên thấy có nhiều người hỏi mua vé nên nảy sinh ý định làm vé giả để bán kiếm lời.
Kiên mang tập giấy A4 đến cửa hàng photocopy của Nguyễn Khắc Ấn để đặt photocopy màu 180 vé bóng đá.
Ấn trực tiếp photocopy vé cho Kiên với tiền công là 3.000 đồng một tờ A4.
Sau đó Kiên mang số vé giả trên ra khu vực quảng trường sân vận động quốc gia Mỹ Đình chào bán cho khách.
Chưa dừng lại, Kiên tiếp tục sản xuất vé giả trận đấu giữa Việt Nam và Thái Lan với thủ đoạn tinh vi hơn.
Kiên mua 30 chiếc tem dán trên vé.
Sau đó đến cửa hàng ấn đề nghị ấn in vé.
Ấn đã bảo Chiến là nhân viên cửa hàng thực hiện.
Vào tối ngày 18 tháng 11, Kiên đang chào bán vé giả cho khách thì bị lực lượng công an bắt giữ.
Tiếp theo chương trình sẽ là một số thông tin đáng chú ý trong nhịp sống 24 trên 7 được cập nhật từ trường quay phía Nam.
Thấu hiểu những khó khăn bế tắc của bệnh nhân nghèo.
Nhiều tổ chức xã hội, các mạnh thường quân và phòng công tác xã hội các bệnh viện đã chung tay hỗ trợ họ bằng những hành động thiết thực.
Tuy nhiên, có nhiều đối tượng xấu lợi dụng sự cả tin của người dân, kêu gọi ủng hộ cho các bệnh nhân để chiếm đoạt tiền.
Khiến bệnh nhân nghèo mất cơ hội được giúp đỡ và đánh cắp niềm tin của những con người vào những điều tốt đẹp trong cuộc sống.
Vậy làm thế nào để thực hiện nghĩa cử giúp bệnh nhân nghèo đúng người đúng thời điểm?
Xin mời quý vị cùng theo dõi phóng sự sau đây.
Bệnh viện Ung bướu Tp hcm là bệnh viện tuyến cuối, nơi tập trung những người bệnh ung thư ở nhiều tỉnh thành đổ về.
Nơi đây cũng tập trung nhiều bệnh nhân có hoàn cảnh hết sức khó khăn.
Bà Trần Thị Lệ Hồng ở An Giang đã có thâm niên 2 năm điều trị tại Bệnh viện Ung bướu Tp hcm.
Hoàn cảnh khó khăn, chi phí điều trị tốn kém, chị nhiều lần muốn bỏ cuộc.
Nhưng từ khi được sự hỗ trợ từ phòng công tác xã hội bệnh viện Ung Bướu, chị được hỗ trợ chi phí điều trị để tiếp tục chiến đấu với bệnh tật. Cô mới lên đây mổ, rồi bác sĩ mới cho hóa trị 30 tia. Mà lên đây nhờ công tác xã hội cho tiền không cô, bởi vì chồng cô chết 31 năm rồi. Cô có hai đứa con, thằng nhỏ mà hồn lần lớn khờ. Ung bướu là cái bệnh điều trị rất là dài và chi phí điều trị khá là cao. Mặc dù hiện tại nhà nước chăm sóc khá tốt.
Có bảo hiểm y tế. Nhưng mà đối với mặc dù là có bảo hiểm y tế thì những chi phí đi kèm, từ chi phí mà đóng 20% đi kèm hoặc là những chi phí mà thời gian dài phải nằm chăm sóc hỗ trợ thì cũng là ảnh hưởng rất lớn đến việc.
Bệnh nhân nghèo là đối tượng được coi là cùng khổ trong xã hội.
Cái nghèo đeo bám, tai nạn, bệnh tật và những ngày chống chọi ở bệnh viện là nỗi ám ảnh của bất kỳ ai.
Từ rất lâu, hoạt động thiện nguyện giúp đỡ bệnh nhân nghèo đã trở thành nét đẹp truyền thống của dân tộc ta.
Tại các bệnh viện luôn có phòng công tác xã hội để một mặt hỗ trợ người bệnh.
Mặt khác, tiếp nhận sự giúp đỡ của các mạnh thường quân đến tay người bệnh để giúp họ vượt qua khó khăn bệnh tật.
Chính những cái phần hỗ trợ của các nhà hảo tâm như vậy đã giúp và tạo động lực cho bệnh nhân được có thêm cái động lực để mà tiếp tục điều trị.
Em điều trị là 2 năm nay, được phòng công tác xã hội giúp đỡ rất là nhiệt tình.
Thật sự mà nói, nếu mà không có sự hợp tác giúp đỡ ở đây chắc em có ẵm con em về quê chứ không thể nào mà có tiền.
trong nhiều năm qua các hoạt động nghèo đã trở thành nét đẹp truyền thống của dân tộc
Các hoạt động thiện nguyện của các tổ chức cá nhân hướng đến bệnh nhân nghèo đã phần nào giúp họ vượt qua những khó khăn.
Những suất ăn miễn phí cho bệnh nhân và thân nhân người bệnh.
Những lời kêu gọi ủng hộ từ lâu luôn được cộng đồng ưu ái quan tâm.
Để người bệnh không đơn độc, giúp họ vượt qua những đớn đau của bệnh tật và cùng chia sẻ những khó khăn với gia đình họ.
Các phòng công tác xã hội của bệnh viện đã nhận nhiệm vụ làm bờ vai cho người bệnh, là nhịp cầu kết nối những tấm lòng nhân ái.
Đã có nhiều trường hợp người bệnh được nhà hảo tâm giúp đỡ sau khi xuất viện.
Sức khỏe ổn định để chung tay giúp lại những hoàn cảnh ngặt nghèo khác.
Có thể nói, bên cạnh việc hỗ trợ bệnh nhân, họ còn góp phần giúp hình ảnh áo blouse trắng gần gũi thân thương hơn trong mắt người bệnh.
Để hiểu rõ hơn phương thức hoạt động của những đối tượng mạo danh từ thiện.
Cũng như biết được nên từ thiện thế nào để đúng người và đúng lúc.
Xin mời quý vị cùng lắng nghe những chia sẻ của thạc sĩ Lê Minh Hiển.
Trưởng phòng công tác xã hội Bệnh viện Chợ Rẫy, Thành phố Hồ Chí Minh. Xin chào quý vị khán giả, xin chào Thạc sĩ Lê Minh Hiển. Rất vui khi anh đã nhận lời tham gia chương trình ngày hôm nay. Đầu tiên thì xin anh cho biết là với cái kinh nghiệm mà hơn 10 năm làm công tác xã hội của mình á, thì xin anh cho biết là những cái kiểu từ thiện nào ở bệnh viện mình thường gặp ạ? Gần đây một
Cái trang mạng xã hội để sử dụng cái hình ảnh, cái thương hiệu của bệnh viện Chợ Rẫy để rồi dùng các cái phương án trục lợi cá nhân. Khi có những cái trường hợp mà các nhà hảo tâm.
Các mạnh thường quân tìm hiểu để giúp đỡ mà không có thì chúng tôi sẽ phải giải thích.
Đôi khi cô bác cũng rất là giận vì cô bác cứ nghĩ rằng bệnh viện cung cấp thông tin cho báo chí.
Cung cấp thông tin nhưng mà đó không phải là bệnh viện cung cấp mà do ai đó sử dụng thông tin cũ.
Thậm chí là sử dụng một cái thông tin có thật nhưng mà của vài năm trước.
Sau đó là copy lại để cái số.
Tài khoản của cá nhân người đó vào. Như vậy thì nó đã có những cái biến tướng rất là nặng nề.
Và nó sẽ ảnh hưởng đến cái lòng tin, ảnh hưởng cái uy tín của bệnh viện.
Hiện nay thì có rất là nhiều những cái hình thức để mình có thể quyên góp từ thiện.
Như là thông qua báo chí, thông qua các trang mạng xã hội.
Vậy thì làm thế nào để mình có thể kiểm soát được những cái hoạt động này đi đúng hướng ạ?
Sau khi có cái thông tin từ các khoa lâm sàng.
Thì phòng công tác xã hội bắt tay vào để tìm.
Hiểu những cái hoàn cảnh, tìm hiểu những cái khó khăn của người bệnh.
Và qua đó thì chúng tôi sẽ lập ra những cái phương án để kết nối với các nhà hảo tâm.
Kết nối đưa những cái hoàn cảnh này để cho cộng đồng biết.
Bằng cách là qua các cái trang báo, qua các anh chị phóng viên để đến với cô bác.
Thì những cái hoàn cảnh mà khi chúng tôi đưa đến với cộng đồng.
Thì chúng tôi phải xác nhận, chúng tôi chịu trách nhiệm trước ban giám đốc.
Trước các nhà hảo tâm.
Thì cái việc này với bệnh viện Chợ Rẫy thì nó hoàn toàn chính xác.
Và qua một cái công đoạn cũng khá là chỉnh chu, khá là chặt chẽ.
Chứ không thể hời hợt, không thể đưa một cái hoàn cảnh lên trên diễn đàn.
Đưa trên mạng xã hội để rồi cô bác sẽ phản ứng lại.
Đây là một cái trường hợp không khó khăn.
Đây là một cái trường hợp không có thật tại bệnh viện.
Ngoài việc là những mạnh thường quân thông qua phòng công tác xã hội.
Để giúp đỡ cho bệnh nhân nghèo.
Vẫn có những cái nhà hảo tâm họ trực tiếp tới những khoa phòng của bệnh viện.
Để giúp đỡ những bệnh nhân tại các khoa phòng luôn.
Vậy thì theo anh là có nên hay không thực hiện những cái việc như thế này ạ?
Trường hợp mà cô bác đi lên các cái khoa để gặp trực tiếp bệnh nhân.
Thì điều đó sẽ ảnh hưởng rất là nhiều tới cái quá trình thăm khám.
Điều trị và cái yên ổn của người bệnh ở các khoa lâm sàng.
Và cái sự chính xác.
Những cái hoàn cảnh khó khăn hay không, nó còn là một cái dấu hỏi.
Bởi vì những cái hoàn cảnh mà tại bệnh viện Chợ Rẫy khó khăn.
Thì các khoa lâm sàng đều gửi về phòng công tác xã hội.
Và chúng tôi cũng sẽ tạo mọi cái điều kiện để cho các cô các bác.
Các nhà hảo tâm tiếp xúc với người bệnh và thân nhân người bệnh.
Với kinh nghiệm làm công tác xã hội của mình thì anh có cái lời khuyên nào?
Dành cho những cái nhà hảo tâm và mạnh thường quân muốn giúp đỡ những bệnh nhân nghèo ạ. Với các nhà hảo.
Thì tôi cũng mong muốn rằng khi có những cái thông tin rằng bệnh nhân đang ở bệnh viện Chợ Rẫy.
Thì cô bác vui lòng là gọi cái số điện thoại của phòng công tác xã hội.
Xem coi có thật sự là đang có một cái trường hợp.
Đang có một cái hoàn cảnh ở bệnh viện Chợ Rẫy như thế hay không.
Nếu có thì chúng tôi sẽ xác nhận là có và có khó khăn.
Có đang cần sự giúp đỡ.
Đó là cái cách mà cô bác có thể kiểm tra trước khi cô bác gửi vào tài khoản nào đó.

Cô bác đến bệnh viện thì nó sẽ tránh đi cái trường hợp sử dụng những cái hoàn cảnh bệnh nhân để mà tư lợi cho mình.
Xin cảm ơn anh với những chia sẻ vừa rồi.
Vâng thưa quý vị, lá lành đùm lá rách là một truyền thống tốt đẹp của dân tộc ta.
Và để giúp đỡ một hoàn cảnh khó khăn, đúng người đúng thời điểm là một điều không hề dễ dàng.
Chính vì vậy, muốn giúp đỡ một ai đó, chúng ta cần phải tỉnh táo trước những thông tin nhiễu loạn trên mạng xã